Thưa quý vị, hòa chung không khí chào đón năm mới tại nhiều địa phương trên cả nước.
Thì đêm qua tại Ecopark, người dân đã được mãn nhãn với màn countdown chào đón năm mới 2022.
Sự kiện đã quy tụ các ngôi sao hàng đầu đến từ nhiều nền văn hóa.
Tạo nên một bữa tiệc âm nhạc đa màu sắc.
Thu hút sự tham dự của hơn 20.000 cư dân khu đô thị Eco Park cũng như khách tham quan.
Năm nay là năm thứ năm, chủ đầu tư Eco Park tổ chức bắn pháo hoa.
Để cư dân được mãn nhãn, đón năm mới ngay tại nơi mình đang sống.
Sự kiện được cư dân Ecopark đánh giá hoàn hảo và ấn tượng với thiết kế sân khấu hoành tráng.
Và màn đếm ngược chào năm mới đầy cảm xúc.
Bên cạnh hoạt động cao đao chào đón Tết Dương lịch 2000.
Eco Park cũng trang trí các tuyến đường hoa.
Tổ chức các hoạt động chợ quê ngày Tết.
Để đón chào Tết cổ truyền Quý Mão 2024.